Cần tính toán kỹ các phương án phân vùng sân bay khi mở lại đường bay nội địa, từng bước khôi phục kinh tế.
Trẻ em là đối tượng đã phải chịu tác động sâu sắc từ đại dịch Covid-19.
Chính vì vậy cần phải được quan tâm với những giải pháp kịp thời.
Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh phát sóng vào 11 giờ hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay là thứ năm, ngày 16 tháng 9.
Thưa quý vị và các bạn, liên tiếp trong những ngày qua, cả nước đã ghi nhận số ca nhiễm mới COVID-19 giảm.
Và trong khi đó thì số ca bệnh được điều trị khỏi cũng đã tăng lên.
Nhiều địa phương bắt đầu kiểm soát được dịch bệnh và đã lên phương án điều chỉnh các biện pháp chống dịch để hài hòa, khôi phục phát triển kinh tế.
Mỗi bước đi đều cần phải được tính toán kỹ lưỡng để trước mắt là giữ vững, sau đó là nâng cao thành quả chống dịch.
Một số nội dung liên quan đến vấn đề này sẽ được chúng tôi đề cập trong chương trình ngày hôm nay.
Và ngay bây giờ là các điểm nóng đáng chú ý trong 24 giờ qua. Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa tuyên án tử hình bị cáo Nguyễn Nhất Linh.

Cụ thể, văn bản trên của phường Hoàng Liệt nêu.
Đối với những trường hợp trong độ tuổi nhưng từ chối tiêm chủng.
Yêu cầu người dân ký cam kết với Ủy ban nhân dân phường về việc không thực hiện tiêm chủng.
Nêu rõ lý do và cam kết chịu hoàn toàn trách nhiệm trước pháp luật.
Nếu là nguyên nhân làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Trao đổi với báo chí về lý do ký văn bản nêu trên.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt cho biết.
Văn bản trên là để phường nắm được lý do tại sao người dân lại không tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Về việc chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Đại diện phường lý giải.
Việc làm lây lan dịch bệnh thì ai cũng phải chịu trách nhiệm.
Chúng tôi quy định như vậy không sai.
Không đồng tình với văn bản này.
Một số cư dân mạng cho rằng văn bản này không hợp lý.
Việc tiêm chủng vaccine là trên tinh thần tự nguyện của người dân.
Việc làm lây lan dịch bệnh mặc định sẽ bị xử lý.
Nên giấy cam kết này là hoàn toàn không cần thiết.
Cho dù đã tiêm hai mũi vẫn lây bệnh cho người khác.
Sao lại bắt ép người không tiêm, nhiễm bệnh, lây lan, chịu trách nhiệm?
Cái này cần xem lại vì vô lý.
Họ phải chịu trách nhiệm với tính mạng của bản thân họ.
Khả năng bị nặng hay không qua khỏi là rất cao.
Mình cần nói cho họ biết vậy thôi.
Tiêm hay không thì vẫn có nguy cơ lây bệnh cho người khác.
Nên đề xuất này là không khả thi về mặt kỹ thuật.
Tuy nhiên, bên cạnh những ý kiến phản đối về văn bản này.
Nhiều cư dân mạng lại bày tỏ sự đồng tình.
Và cho rằng văn bản này cần thiết để chính quyền nắm rõ danh sách.
Cũng như lý do, nguyên nhân vì sao người dân từ chối tiêm.
Để từ đó có phương pháp vận động, tuyên truyền.
Hay xây dựng phương án phòng chống dịch bệnh cụ thể tại địa phương.
Tôi đồng tình với quy định này.
Có như vậy mới nâng cao được trách nhiệm của người dân.
tôi nghĩ cam kết vẫn là một lý do để tìm hiểu về văn bản này
Chưa đủ, cần phải có những quy định về quyền lợi di chuyển.
Đối với những người đã tiêm vaccine và người không tiêm.
Buộc người không tiêm không được tới nơi đông người.
Ủng hộ biện pháp này của phường Hoàng Liệt.
Bất kỳ ai cũng đều phải có trách nhiệm với sự lựa chọn của mình.
Nhất là khi lựa chọn đó có ảnh hưởng cả đến người khác, đến xã hội.
Đồng ý, bạn có thể không tiêm.
Nhưng nếu bạn bị bệnh thì tự chịu chi phí chữa bệnh.
Bạn làm lây lan dịch bệnh thì bị xử lý theo pháp luật.
Có như vậy mọi người mới ý thức.
Nêu quan điểm về sự việc, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng quốc gia, nói.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín là quyền lợi của mỗi người.
Và cũng là trách nhiệm với cộng đồng.
Mỗi người dân cần nghiêm chỉnh chấp hành việc tiêm chủng.
Để cộng đồng có miễn dịch được bảo vệ an toàn.
Còn theo bà Đặng Thanh Huyền.
Phó trưởng Văn phòng Tiêm chủng Mở rộng Quốc gia.
Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Quy định, cơ quan chức năng có quyền yêu cầu.
Bắt buộc người trong diện cần tiêm chủng đi tiêm chủng.
Đặc biệt ở vùng dịch.
Tuy nhiên, trong thực hiện, cơ quan chức năng.
Chỉ khuyến khích người dân đi tiêm chủng để bảo vệ sức khỏe.
Chưa xử phạt người từ chối tiêm chủng.
Tiêm vaccine là để bảo vệ sức khỏe cho bản thân.
Và cho chính những người thân của chúng ta.
Bạn suy nghĩ thế nào về cam kết?
Chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Nếu không tiêm.
Của phường Hoàng Liệt.
Phường đông dân nhất Hà Nội.
Hãy chia sẻ suy nghĩ và bình luận.
Cùng chúng tôi trên fanpage.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhằm duy trì hoạt động hàng không tránh đứt gãy.
Nền kinh tế trong điều kiện một số địa phương.
Đã có kết quả khả quan trong phòng chống.
Dịch bệnh covid mười chín.
Mới đây, Cục Hàng không Việt Nam đã lên kế hoạch bay.
Được đánh giá là tương đối thận trọng.
Để từng bước kích hoạt trở lại.
Mạng bay nội địa.
Vâng, theo đó phương án được đưa ra.
Là các cảng hàng không, sân bay trên cả nước.
Sẽ được phân chia theo các vùng khác nhau.
Tùy vào diễn biến dịch bệnh tại địa phương đó.
Đồng thời thì các hành khách có nhu cầu.
Cũng sẽ phải đáp ứng được đủ các điều kiện.
Có liên quan tới phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cụ thể phương án phân vùng như thế nào?
Và các chuyên gia đánh giá ra sao?
Về các phương án này.
Xin mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong 22 cảng hàng không.
Sân bay trên cả nước.
Sẽ được chia thành ba nhóm A, B, C.
Theo phương án mới nhất của Cục Hàng không Việt Nam.
Cảng Nội Bài sẽ thuộc nhóm B.
Tức là các cảng hàng không, sân bay.
Thuộc các tỉnh thành phố chỉ áp dụng.
Giãn cách xã hội theo từng khu vực.
Cấp quận huyện trở lên trong tỉnh thành phố.
Trực thuộc Trung ương theo chỉ thị 16.
Các nhóm còn lại gồm có.
Nhóm A là các cảng hàng không, sân bay.
Thuộc các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Không có khu vực áp dụng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16.
Nhóm C tức là các cảng hàng không, sân bay.
Thuộc các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đang áp dụng giãn cách xã hội toàn bộ.
Theo chỉ thị 16.
Theo các chuyên gia thì.
Việc mở lại các đường bay nội địa.
Vào trong lúc này là hoàn toàn kịp thời.
Và hợp lý.
Tuy nhiên thì các cơ quan chức năng cũng cần phải tính toán.
Cần có các quy định cụ thể hơn.
Về các cảng vụ quy định về sân bay.
Đồng thời thì các cơ quan chức năng.
Cũng cần phải tính toán các phương án cụ thể.
Các phương án khi có.
Các diễn biến phức tạp về dịch bệnh.
Chúng ta mở đường bay mới.
Thì không, chưa mở được.
Nhưng mà khôi phục lại các đường bay cũ thôi.
Thì cũng phải làm sao mà đảm bảo được.
Việc đi lại của nhân dân.
Nhưng mà song song.
Việc đó là phải giữ vững.
Được cái thành quả.
Chiến đấu dịch Covid.
Vì vậy cho nên phải tăng cường.
Các quy chế.
Quy trình quy phạm.
Tăng cường công tác kiểm tra.
Tăng cường đầu tư thêm trang thiết bị.
Tăng cường thêm thời gian và nhân sự.
Cũng.
Quan điểm cho rằng.
Thay vì phân vùng, cơ quan chức năng nghiên cứu phương án khác.
Bởi hiện nay dịch Covid-19 vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Nếu xảy ra dịch bệnh.
Thì tại mỗi vùng sẽ khó điều chỉnh.
Các giải pháp đang áp dụng.
Đặc biệt là các hãng hàng không.
Cũng cần phải lên phương án phòng chống dịch bệnh.
Lúc thì đang màu này chuyển sang màu kia.
Các hoạt động hàng không.
Nó sẽ đi theo như thế nào.
Nó chạy theo như thế nào thì rất là khó.
Thì tôi cho rằng là nên tiếp cận theo.
Đối tượng sử dụng dịch vụ.
Tức là đối tượng sử dụng dịch vụ hàng không.
Phải là đối tượng an toàn.
Đối tượng ở vùng.
Mà không an toàn.
Thì cũng không nên sử dụng dịch vụ.
Mà đối tượng an toàn.
Ở vùng đỏ thì vẫn có quyền.
Và nên tạo điều kiện.
Cho họ để sử dụng dịch vụ hàng không.
Nhân viên được phải đào tạo thêm.
Quán triệt thêm.
Hành khách cũng phải thông cảm.
Rồi các địa phương thì có.
Bài toán của mình.
Ví dụ du lịch thì ở các cái khách sạn đó.
Phải đảm bảo tiêu chuẩn.
Để không chống lây lan.
Và có cấp cứu.
Rồi có kiểm soát đầy đủ.
Để mà giải quyết các vấn đề.
Mà có hiện tượng dịch bệnh.
Cách ly sớm.
Để không làm lây lan sang công chúng.
Theo phương án mới của.
Cục Hàng không Việt Nam thì các hành khách.
Khi đi ra sân bay thì.
Sẽ phải có các điều kiện đi kèm.
Các giấy tờ liên quan.
Đó là các giấy tờ xét nghiệm.
đó là các giấy tờ liên quan đến âm tính bảy mươi hai h
Cũng như là giấy chứng nhận tiêm chủng.
Tuy nhiên thì các chuyên gia cho rằng.
Thì ngoài những phương án trên.
Thì cũng cần phải có sự đồng bộ.
Về cơ sở dữ liệu về sức khỏe.
Của các hành khách.
Đặc biệt điều này sẽ càng tạo điều kiện.
Thuận lợi hơn đối với các hành khách.
Khi làm thủ tục giữa các điểm đi và điểm đến.
Ngoài ra, các hành khách còn cần phải đáp ứng.
Một trong các điều kiện.
Có giấy chứng nhận hoàn thành cách ly.
Hoặc có chứng nhận tiêm đủ vaccine.
Trong đó, liều cuối cùng tiêm trong thời gian.
Ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng.
Tính đến thời điểm xuất phát.
Có giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Không quá 12 tháng tính đến thời điểm xuất phát.
Điều này cũng sẽ được áp dụng.
Tại mỗi thời điểm theo các giai đoạn khác nhau.
Tức là sẽ cần một cái.
Ứng dụng toàn quốc.
Để mà quản lý.
Tiêm chủng vaccine.
Và chắc chắn rằng đấy cũng sẽ là.
Cái ứng dụng của cái cơ quan.
Nào đó, dù đấy là.
Bộ Y tế hay là Bộ Công.
Thông tin Truyền thông hay là Bộ Công an.
Để mà quản lý.
Cái việc cấp phát.
Và duy trì cái kiểm soát.
Đối với những người đã có.
Hộ chiếu vaccine.
Các chuyên gia cũng cho rằng nếu mở lại được đường bay.
Sẽ tạo cú hích lớn trong việc phát triển.
Kinh tế. Tuy nhiên.
Việc mở cửa cũng nên làm từng bước.
Có kiểm soát số lượng, chất lượng để đảm bảo.
Phòng chống dịch và ổn định từng bước.
Hiện các hãng được xây dựng lịch bay.
Mở bán, tiến hành khai thác theo tình hình dịch.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu.
Các cảng vụ hàng không chủ trì.
Phối hợp với CDC địa phương.
giám sát việc thực hiện phòng chống dịch covid mười chín
Của hãng hàng không và hành khách tại sân bay.
Sau khi được Bộ Giao thông Vận tải thông qua.
Kế hoạch mở đường bay nội địa.
Sẽ được áp dụng ngay.
Thưa quý vị và các bạn.
Đại dịch Covid 19 đã ảnh hưởng sâu rộng.
Tới đời sống kinh tế xã hội của nước ta.
Cuộc sống bị đảo lộn.
Trong đó trẻ em là nhóm đối tượng chịu nhiều tác động.
Thay vì đến trường thì các em phải ở nhà.
Thay vì học trên lớp.
Thì trẻ phải học trực tuyến.
Sự xáo trộn trong sinh hoạt hàng ngày.
Cũng kéo theo nhiều mối đe dọa tới sự an toàn.
Cũng như cuộc sống của các em.
Do đó những vấn đề liên quan tới trẻ em.
Trong và sau đại dịch covid mười chín.
Cần phải được quan tâm với những giải pháp.
Kịp thời và lâu dài.
Và để bàn về câu chuyện này.
Trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi đã mời đến trường quay ông Tạ Văn Hạ.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Xin được cảm ơn ông đã đến trường quay của INTV.
Và trước hết thì xin mời ông.
Cũng như là quý vị khán giả.
Hãy cùng theo dõi một clip tổng hợp của chúng tôi.
Trẻ em hiện nay chiếm 30% dân số của nước ta.
Trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Chính phủ Việt Nam đã đặt tính mạng của người dân.
Đặc biệt là trẻ em và phụ nữ.
Lên ưu tiên hàng đầu.
dù đã dịch covid mười chín
Gắng.
Nhưng làn sóng dịch bệnh cũng đã tác động không nhỏ.
Tới đời sống, sức khỏe của trẻ nhỏ.
Theo con số của Hội Bảo vệ quyền trẻ em.
Nghiên cứu khảo sát gần đây cho thấy.
Trẻ em cũng chịu nhiều áp lực từ dịch bệnh.
Cụ thể, kết quả khảo sát nhanh.
Có 60% trẻ em trả lời áp lực trong học tập.
Khảo sát từ trẻ 6 tuổi trở lên cho rằng.
Học online ảnh hưởng sâu đến sức khỏe.
Trong thời gian tham gia học trực tuyến.
Trẻ em cũng gặp rủi ro trên môi trường mạng.
Gần đây nhất.
Theo con số thống kê của Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm.
Thì tại thành phố.
Có hơn 10.000 học sinh là F.
1.500 em trở thành trẻ mồ côi.
Sau đại dịch.
Vâng thưa ông.
Qua hình ảnh vừa rồi.
Thì ông đánh giá như thế nào?
Về tác động của dịch bệnh covid 19.
Đặc biệt là làn sóng thứ tư này.
Đối với lại trẻ em Việt Nam ạ?
Trước hết là như chúng ta biết.
Là thời gian qua.
Cái đại dịch Covid.
Nó làm ảnh hưởng.
Một cách rất là sâu sắc.
Tới mọi mặt đời sống.
Cũng như là kinh tế xã hội của đất nước.
Mà trong đó.
Cái đối tượng.
Mà dễ bị tổn thương nhất.
Và bị tác động.
Mà mạnh mẽ nhất.
Thì đó là đối tượng về trẻ em.
Thế còn về cái ảnh hưởng.
Của đại dịch.
Nó trực tiếp.
Đối với trẻ em.
Thì ở rất nhiều góc độ.
Nhưng mà ở đây.
Ta có thể là thấy ngay.
Đó là cái ảnh hưởng.
Đến cái sức khỏe.
Sức khỏe về thể chất.
Đấy, các em bị nhiễm bệnh. Đấy, nhiễm.
Thế rồi có nguy cơ bị nhiễm covid.
Rồi là nó ảnh hưởng đến.
Thậm chí là.
Có cái nguy cơ ảnh hưởng đến cả cái tính mạng của.
Của trẻ em nữa. Đấy.
Đấy là cái ảnh hưởng thứ nhất.
Cái ảnh hưởng thứ hai.
Là ảnh hưởng về cái sức khỏe dinh dưỡng.
Trong đó những cái điều kiện chăn nuôi.
Điều kiện tiếp cận những cái dịch vụ.
Cho nên để cho có những một bộ phận.
Là bị ảnh hưởng đến.
Cái chuyện là thiếu.
Và thiếu nhiều những cái điều kiện.
Cái dịch vụ về cung cấp.
Về dinh dưỡng khác.
Cho nên là đấy cũng là một cái ảnh hưởng.
Cái ảnh hưởng thứ ba nữa là chúng ta thấy.
Như là trong clip ấy, chúng ta đã thấy là.
Đó là cái ảnh hưởng về.
Gián đoạn trong cái việc học tập.
Của các em.
Đấy. Trong cái điều kiện bây giờ.
Là gì chúng ta học.
Chủ yếu là.
Giãn cách cho nên là các em tự học ở nhà.
Rồi học trực tuyến.
Đấy, thì những cái điều đó.
Cũng ảnh hưởng.
Làm thay đổi cái cách học.
Cái nếp học truyền thống.
Thế rồi cách dạy và học truyền thống.
Cho nên là gì?
Đấy, nó còn ảnh hưởng đến cái việc là trang thiết bị.
Để phục vụ cho các em.
Trong cái quá trình học tập của mình.
Đấy, không phải là em nào cũng có điều kiện.
Về iPad em nào cũng có điều kiện.
Về điện thoại thông minh.
Thế rồi là cái đường đường truyền.
Cái chất lượng đường truyền.
Rồi tất cả những cái đấy.
Nó đã ảnh hưởng sâu sắc.
Đến những cái việc mà học tập của các em.
Rõ ràng là dịch bệnh đã làm.
Xáo trộn rất là nhiều trong cuộc sống của các em.
Các em không chỉ là thiệt thòi đâu.
Mà còn tác động rất là nhiều ảnh hưởng.
Nguy hiểm tới tính mạng, sức khỏe của các em nữa.
Vậy thì trong thời gian qua chúng ta đã có.
Những cái biện pháp cụ thể như thế nào?
Để có thể chăm sóc bảo vệ các em.
Và đặc biệt là trong đó có những nhóm trẻ.
Dễ bị tổn thương như là trẻ khuyết tật.
Rồi là trẻ em nghèo.
Hay là trẻ di cư.
Rồi trẻ dân tộc thiểu số ạ?
Chúng ta thấy rằng là trong cái thời gian qua.
Đảng, nhà nước, chính phủ.
Rồi toàn thể cái hệ thống chính trị của chúng ta.
Đã có rất nhiều những cái giải pháp.
Để tập trung nỗ lực.
Và chúng ta chống dịch.
Với phương châm là chống dịch như chống giặc.
Cho nên là chúng ta đã có rất nhiều những cái giải pháp.
Chung để cho.
Cái việc mà phòng chống.
Và đẩy lùi cái kiểm soát dịch bệnh.
Thì trong đó có những cái hỗ trợ.
Hỗ trợ trực tiếp.
Và hỗ trợ gián tiếp với cái đối tượng.
Thế thì tôi cũng hoan nghênh là chính phủ vừa rồi.
Có rất nhiều những cái chương trình.
Có rất nhiều những cái chính sách.
Tôi nói có thể ví dụ như là.
Các cái nghị quyết.

Rồi cái quyết định số 20.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Và đặc biệt là cái ngành lao động thương binh xã hội.
Thì các cấp.
Các ngành địa phương nhưng trong đó.
Là Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Cũng đã có những cái công điện.
Có những cái văn bản.
Chỉ đạo địa phương.
Để là có những cái hỗ trợ.
Kịp thời cho các cái trẻ em.
Bị ảnh hưởng bởi.
Đại dịch Covid này.
Và trong đó là phải đặc biệt là quan tâm đến.
Cái đối tượng là trẻ yếu thế.
Đó là trẻ em khuyết tật.
Trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Và cũng như là trẻ em ở các cái vùng.
Sâu, vùng xa, vùng nông thôn, vùng.
Miền núi dân tộc.
Thưa ông, theo một cái con số.
Mà chúng tôi mới nhận được.
Ít ngày cách đây là.
Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã công bố là hiện nay có khoảng.
Hơn 10.000 trẻ em bị nhiễm Covid.
Đã phải trở thành trẻ mồ côi.
Vì mất bố mất mẹ vì dịch Covid 19.
Chắc chắn là những cái con số này.
Cũng đã sau này cũng sẽ là tác động.
Rất lớn đến tâm lý cũng như là cuộc sống của các em.
Ông cảm nhận sao về những con số này ạ?
Cái cảm giác đầu tiên.
Của những người mà.
Và chắc là tất cả mọi người.
Đó là có một cái cảm xúc.
Rất là đặc biệt.
Đó là cái sự xót thương.
Những cái tổn thất, cái mất mát.
Của các em, các cháu.
Là rất là lớn lao.
Và không thể bù đắp được.
Cho nên là cái mà cái việc.
Cái.
Trước hết là nói về cái cảm xúc.
Thì mình có cái cảm xúc.
Đầu tiên là cái cảm xúc đó.
Thế còn về.
Cái trách nhiệm.
Của các cái cấp.
Hay là trách nhiệm của xã hội.
Thì trách nhiệm đầu tiên.
Thì tôi nói phải nói rằng đến là.
Trách nhiệm của các cấp chính quyền.
Cái con số này nó không phải là.
Chỉ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mà nếu như tổng kết ở trong cả nước.
Thì con số tôi nghĩ rằng là nó hơn.
Cho nên là cái trách nhiệm đầu tiên tôi nghĩ là.
Phải của cái chính quyền các cấp.
Các cái cấp trực tiếp.
Và cái thứ hai nữa.
Là cái trách nhiệm của.
Ngành lao động thương binh xã hội.
Được chính phủ phân công.
Về quản lý nhà nước.
Giúp cho chính phủ quản lý nhà nước về trẻ em.
Và cái thứ ba nữa.
Là đòi hỏi cần phải có sự vào cuộc.
Của cả hệ thống chính trị.
Trong đó là gì? Các cái tổ chức chính trị xã hội.
Thanh niên, hội liên hiệp phụ nữ.
Và chính phủ cũng đã kêu gọi.
Toàn thể cộng đồng xã hội.
Chung tay chung sức vào.
Cùng với lại chống đẩy lùi đại dịch.
Nhưng mà trong đó là cái đặc biệt.
Là quan tâm chú ý đến.
Cái đối tượng là trẻ em. Vâng.
Rõ ràng là đây là một cái con số hết sức đau lòng.
Và đòi hỏi trách nhiệm của người lớn chúng ta.
Là phải chăm sóc và bảo vệ trẻ em.
Vậy thì thưa ông, ở địa phương thì đâu sẽ là.
Cái cơ quan đơn vị.
Chịu trách nhiệm để có thể đồng hành.
Sẻ chia, chăm sóc và bảo vệ các em.
Kịp thời ngay lúc này cũng như là về lâu dài sau này ạ?
Kịp thời ngay lúc này.
Thì tôi như tôi nói ở trên đấy.
Là trước hết là phải chính quyền địa phương.
Đấy là trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Phải chăm lo đến cho đời sống của nhân dân.
Mà trong đó là có.
Có đối tượng là trẻ em phải đặc biệt quan tâm hơn.
Cái thứ hai nữa là các cái tổ chức.
Chính trị xã hội. Đấy.
Ở trên địa bàn như là Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Như là đoàn tổ chức đoàn thanh niên, mặt trận tổ quốc.
Thế rồi là gì? Các cái.
Và đến các cái.
Để cung cấp những cái dịch vụ.
Bảo vệ và chăm sóc trẻ em.
Thế rồi là.
Và cộng đồng của xã hội đều chúng ta có.
Đều có trách nhiệm.
Tôi nghĩ rằng là cái đấy là trách nhiệm.
Nhưng mà trong đó.
Phải nhấn mạnh rằng là cái vai trò.
Và trách nhiệm đầu tiên phải nói đến là.
Chính quyền địa phương các cấp.
Rõ ràng là chúng ta cũng thấy là dịch bệnh.
Covid 19 sẽ còn diễn biến phức tạp.
Và rõ ràng cái việc mà chúng ta tiêm vaccine.
Cho trẻ em là giải pháp cần phải tính tới.
Ông nói sao về mục tiêu này ạ?
Cái vấn đề.
Tiêm vaccine.
Thì bây giờ để mà.
Như chúng ta biết là một trong những cái giải pháp.
Quan trọng và hữu hiệu nhất.
Bây giờ để đẩy lùi đại dịch và.
Và phòng chống dịch hiệu quả.
Thì đó là cái giải pháp vaccine.
Là hàng đầu.
Ngoài ra là vẫn phải áp dụng giãn cách.
Vẫn phải đeo khẩu trang, vân vân.
Tất cả những cái 5K đó chúng ta vẫn phải tiếp tục.
Thế nhưng mà ở đây là cái vấn đề giải pháp vaccine.
Tôi cho là quan trọng.
Thời gian tới này thì tôi nghĩ rằng là.
Chính phủ cũng cần phải đặc biệt quan tâm.
Đến cái việc khai thác.
Các cái nguồn vaccine.
Để ủng hộ cho Việt Nam.
Cũng như là chính phủ thời gian qua đã rất tích cực.
Trong cái việc đối ngoại vaccine.
Thế và tôi cho là một trong những.
Để giải quyết được cái vấn đề này.
Thì chúng ta phải có được cái nguồn.
Tập trung vào để làm sao.
Mà có được cái nguồn vaccine tại chỗ.
Có nghĩa là chúng ta phải chủ động được.
Tạo ra được những cái.
Cái vaccine có chất lượng.
Để sớm đưa vào.
Đấy, thì đấy là một cái biện pháp.
Hữu hiệu và tôi cho là tốt nhất.
Trong đó có phải chú ý đến.
Cái giải pháp ưu tiên cái giải pháp vaccine.
Cho trẻ.
xin được cảm ơn ông tạ văn hạ
với những chia sẻ vừa rồi